Thai phụ cần phải được tư vấn gì trước khi mà làm xét nghiệm NIPT?
Cũng như là có phải là thai phụ nào cũng có thể thực hiện được xét nghiệm này hay không?
Có những cái trường hợp nào mà chống chỉ định hay không ạ?
Đối với xét nghiệm NIPT thì tại đây là một cái xét nghiệm tự nguyện.
Do đó thì khi mà làm xét nghiệm NIPT thì chúng ta phải.
Người cán bộ y tế cũng phải tư vấn các bác sĩ hoặc là các nữ hộ sinh.
Cần phải tư vấn rất là rõ ràng về xét nghiệm NIPT trước xét nghiệm.
Và khi mà có kết quả rồi thì cũng phải là tư vấn xét nghiệm đó.
Sau xét nghiệm như thế nào.
Ví dụ cho trước xét nghiệm chúng ta phải tư vấn rõ cho thai phụ.
Cũng như là cho người nhà biết là đây là cái xét nghiệm như thế nào.
Đặc điểm của xét nghiệm là gì?
Hồi nãy như tiến sĩ Đăng Hoa đã nói là đặc điểm từ những cái tế bào bánh nhau.
Do đó nó vẫn có những cái trường hợp mà thể khảm.
Chúng ta phải biết được là cái khả năng của xét nghiệm nó tới đâu.
Cái lợi ích của xét nghiệm của NIPT tới tới mức nào.
Cái thời điểm ví dụ như là cổ đến thời điểm 8 tuần, 9 tuần.
Thì chúng ta có thể là.
Chưa có thể làm và chúng ta phải hẹn đến sau 10 tuần.
Chúng ta mới có thể làm được.
Và cái chi phí như thế nào và thời gian trả kết quả như thế nào.
Và khi mà kết quả có rồi thì cái hướng xử trí ra sao?
Thì đó là những cái phần mà chúng ta cần phải tư vấn rất là rõ ràng.
Rất là kỹ lưỡng và chúng ta phải ký một cái giấy đồng thuận.
Để hiểu rõ hết toàn bộ những cái quy trình xét nghiệm NIPT như thế nào.
Và sau khi mà xét nghiệm NIPT xong thì tùy theo kết quả đó.
Có kết quả như thế nào để chúng ta sẽ tiếp tục lại tư vấn cho thai phụ biết.
Ví dụ như là kết quả nó dương tính.
Thì chúng ta cần phải làm những cái xét nghiệm xâm lấn, ví dụ chọc ối để chẩn đoán.
Tại lúc này cái nguy cơ mà em bé nó bị gọi là 50-50.
Và khi mà kết quả nó âm tính.
Thì lúc này thì chúng ta có thể là tư vấn là nguy cơ khả năng em bé có hội chứng Down rất là thấp.
Tuy nhiên thấp nó không phải là không có.
Tại vì có những một số trường hợp rất nhỏ, rất.
Rất hiếm, ví dụ như là 1 phần 100.000 chẳng hạn.
Nó ở những trường hợp mà thể khảm.
Thì có thể là với cái xét nghiệm NIPT không không thể phát hiện được.
Dạ, xin được cảm ơn những thông tin của bác sĩ Thông.
Rõ ràng là với những thông tin mà quý vị khán giả vừa nghe.
Phó giáo sư Cẩm hay là tiến.